Ghi nhận của nhóm phóng viên tại tỉnh Cà Mau. Tổ Covid cộng đồng thuộc ấp 10 xã Chí Phải, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau. Thành viên các tổ chính là những cán bộ đảng viên, cán bộ nghỉ hưu, người có uy tín trong xóm ấp. Hàng ngày, ngoài việc đến từng ngõ, gõ từng nhà để nắm chặt nhân hộ khẩu, tuyên truyền vận động nhân dân hiểu rõ sự nguy hiểm của dịch bệnh.
Các thành viên trong tổ còn có trách nhiệm tham gia cùng chính quyền làm tốt công tác phòng chống covid mười chín.
Mình là những người ở trong địa phương, mình được phân công của Đảng, của chính quyền địa phương.
Thì mình thực hiện cái nhiệm vụ để mà góp công góp sức để phòng chống cái đại dịch này.
Nếu như bà con hiểu được, thực hiện được.
Xóm ấp của mình bình yên thì sau này mình sẽ hoạt động kinh tế.
Cà Mau là địa bàn có vị trí nhiều mặt giáp ranh với các địa phương khác và tỉnh Kiên Giang.
Cả về đường bộ lẫn đường thủy.
Chính vì vậy, các thành viên trong tổ Covid cộng đồng đã chia ra đảm trách vài chục hộ dân.
Để hướng dẫn người dân thực hiện quy định 5K của Bộ Y tế.
Đồng thời kêu gọi người dân cảnh giác với những trường hợp lạ mặt xuất hiện tại địa phương.
Cũng như khi xuất hiện các biểu hiện nhiễm COVID-19 thì phải thông báo ngay cho thành viên trong tổ. Thì mình cũng vận động bà con cũng nắm bắt được.
Tình hình chủ yếu là nắm bắt tình hình bà con, coi là có ai khó khăn, thiếu thốn gì.
Nhất là có bệnh hoạn thì báo, mình có số điện thoại để báo.
Mình báo lại cho chính quyền địa phương, rồi báo lại cho trạm để người ta xử lý kịp thời.
Tính đến thời điểm hiện nay, xã Chí Phải, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Đã có 48 tổ covid cộng đồng với 125 thành viên hoạt động cả ngày lẫn đêm.
Theo phương châm lấy xã phường làm pháo đài, lấy người dân là chiến sĩ hay chống dịch như chống giặc. Chúng tôi cũng đã phân công chỉ đạo cho các anh em trong cái tổ Covid cộng đồng là thường xuyên liên tục, không gián đoạn, phải đi từng ngõ, gõ từng nhà, gà từng đối tượng.

Nhờ phát huy hiệu quả tuyên truyền của các tổ covid cộng đồng.
Đông đảo người dân đều đồng tình ủng hộ.
Đến nay, trên địa bàn xã Chí Phải, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Chưa xuất hiện F0 cũng như F1 xuất hiện mà không phát hiện kịp thời.
Không chỉ tại địa bàn xã Chí Phải, huyện Thới Bình.
Mà hiện nay tất cả các tổ Covid cộng đồng trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Đã và đang phát huy hiệu quả tích cực.
Góp phần không nhỏ vào công tác.
Phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đăng tải thông tin sai sự thật về thuốc chữa trị COVID-19 trên mạng xã hội.
Một trường hợp trú tại tỉnh Đồng Nai vừa bị xử phạt hành chính.
Vào ngày 8 tháng 9, người này đăng tải thông tin trên Facebook và Zalo.
Với nội dung về xuyên tâm liên, bài thuốc quý trong điều trị COVID-19.
Làm việc với lực lượng chức năng, cá nhân này đã thừa nhận hành vi.
Đăng tải thông tin trên là sai sự thật và bị xử phạt hành chính.
Số tiền là 7 triệu 500 nghìn đồng.
Liên quan đến vụ chống người thi hành công vụ xảy ra tại khu cách ly điều trị tập trung.
Bệnh nhân F0 trường trung học cơ sở Lai Hưng, xã Lai Hưng, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bầu Bàng vừa khởi tố bắt tạm giam 2 tháng.
Đối với ba đối tượng để tiến hành điều tra làm rõ.
Ba đối tượng là Thạch Oanh Thi, Lê Trí Thiện và Nguyễn Hoàng Phi Dương.
Ngày mười tháng 9, Dương lén đặt mua đồ, sau đó rủ Thi, Thiện và một số người khác nhậu tại phòng.
Khi bị phát hiện, Dương, Thi và Thiện đã chống đối, có lời lẽ xúc phạm và đánh hai cán bộ.
Làm nhiệm vụ giữ an ninh trật tự tại khu cách ly.
Gây sự xong, Thiện và Thi bỏ trốn khỏi khu cách ly điều trị.
Đến 2 giờ sáng hôm sau thì bị lực lượng công an huyện Bầu Bàng.
Phối hợp với trung tâm y tế huyện bắt giữ, đưa về nơi cách ly điều trị và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, 5 đối tượng tổ chức đánh bạc giữa lúc thực hiện giãn cách xã hội.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can.
Đồng thời xử phạt 75 triệu đồng do vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Đối tượng bị khởi tố gồm Trương Công Bằng, Trần Xuân Tới, Lại Văn Thành, Lê Hoàng và Đậu Minh Quang.
Đều trú tại phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Cả năm bị bắt quả tang đánh bạc tại quán cà phê Xuân Hương, số 60 đường Phạm Văn Đồng.
Phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột do Bằng và Tới quản lý.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều bộ bài và hơn 11 triệu đồng tiền mặt.
Đối với bản thân em thì có lẽ mùa tựu trường năm nay sẽ là một mùa tựu trường.

Tiểu học là một năm học rất là khó khăn.
Vâng, thưa quý vị, khó khăn là từ được nhắc đến rất nhiều trong báo cáo nhanh của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
về việc tổ chức các bài cao
Dạy học trong những ngày đầu tiên của năm học mới.
Thực tế cũng đã cho thấy là ở những địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Thì việc triển khai dạy và học trực tuyến đang gặp phải rất nhiều khó khăn.
Từ trang thiết bị dạy và học cho đến hệ thống hạ tầng băng thông mạng.
Và từ đây đã có rất nhiều câu chuyện dở khóc dở cười ngay đầu năm học mới.
Trong tiết học này, nhiều lần cô giáo Ngô Khánh Linh.
Đã phải liên tục hỏi học sinh những câu như thế khi đường truyền mạng liên tục gặp lỗi.
Dù đã có sự chuẩn bị rất kỹ càng từ nội dung đến hình thức để học sinh có thể hiểu bài.
Tuy nhiên, do lỗi đường truyền nên bài giảng đã không đạt hiệu quả cao.
Do đường truyền kém nên các con cứ bị ao ra ao vào.
Dẫn đến cái bài dạy của cô mặc dù là hay nhưng mà khi mà các con bị ngắt quãng như thế thì các con tự nhiên là cái phần sau không hiểu bài.
Việc dạy đã khó.
Việc học của học sinh cũng không khả.
Quan hơn. Sau một tuần triển khai học trực tuyến, nhiều học sinh đã quen dần với việc bị out khỏi lớp từ 2 đến 3 lần.
Kết quả là đã có nhiều câu chuyện dở khóc dở cười khi học trực tuyến trong mùa dịch.
Chợp mắt trong lúc chờ kết nối lại mạng.
Đang học múa, học sinh bỗng thành robot khi mạng quá chậm.
Mạng chạy chậm không học được ạ.
Con bị làm bài chậm hơn các bạn, với cả là không nghe cô giảng bài được ạ.
Để khắc phục khó khăn, nhiều gia đình đã quyết định đầu tư đăng ký mới hoặc nâng cấp các gói cước internet cố định băng thông rộng.
Cũng như đầu tư trang thiết bị máy tính để phục vụ việc học trực tuyến.
Điều này cũng đã khiến cho thị trường mua bán trực tuyến sản phẩm công nghệ sôi động hơn bao giờ hết.
Vào giai đoạn giữa tháng 8 và nửa đầu tháng 9 thì các sản phẩm tăng rất mạnh, đó là máy tính xách tay và máy tính bảng.
Do nhu cầu học tập tại nhà tăng lên đột biến.
Tuy nhiên, không phải gia đình nào cũng có điều kiện để đầu tư trang thiết bị khắc phục khó khăn.
Theo thống kê, tại thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 77.000 học sinh không có điều kiện học tập trên internet.
Đây là số liệu gồm cả những khó khăn về đi lại, đường truyền và không có phụ huynh kèm cặp.
Còn tại Hà Nội, hiện chưa có thống kê đầy đủ về số lượng học sinh không có điều kiện học tập trên Internet.
Nhưng các cơ sở giáo dục cũng đang ra soát trong nhà trường.
kêu gọi sự hỗ trợ cho các học sinh
Vâng, có rất nhiều câu chuyện đã được ghi nhận.
Ngay từ đầu năm học thì ngành giáo dục đã xác định là việc dạy và học trực tuyến.
Trong tình hình dịch diễn biến phức tạp như thế này sẽ đặt ra rất nhiều thách thức.
Hiện tại toàn ngành giáo dục cũng như các địa phương đang nỗ lực hết sức.
Để triển khai rất nhiều giải pháp nhằm từng bước khắc phục khó khăn.
Và nâng cao hiệu quả việc dạy và học trực tuyến.
Để giảm tải chương trình khi dạy học trực tuyến.
Cô giáo Bùi Thị Thanh Mai đã phải dành nhiều thời gian rút ngắn 1/3 thời lượng.
Nhưng vẫn phải đảm bảo nội dung kiến thức được truyền tải đến học sinh.
Mỗi giáo viên chúng tôi đều cố gắng có thể là làm những cái bài giảng.
Với nội dung học phong phú để các con xem bài trước.
Và soạn những cái bài giảng có những cái hoạt động và ứng dụng tương tác nhiều hơn.
Tổ chức các trò chơi trực tuyến để thay đổi không khí lớp học.
còn với những học sinh mà không có thể dạy học trực tuyến
Không tham gia được với những ứng dụng đó thì giáo viên tăng cường tương tác với các học sinh.
Trong lớp học qua những ứng dụng chat.
Về phía các nhà trường cũng đã ngay lập tức xây dựng trường học trực tuyến.
Trong đó có lớp học với hệ thống phần mềm tích hợp nhiều tính năng.
Như soạn giảng, giao bài, chấm bài nhanh chóng và thuận tiện.
Trên cái trường học và lớp học trực tuyến đó.
Chúng tôi cũng đã, các giáo viên thì đã gửi tới các con học sinh.
Những cái thông tin của nhà trường này.
Đồng thời giao các cái bài tập, hệ thống bài tập ở trên đó cũng rất là linh hoạt.
Rất là phong phú, đa dạng.
Và đặc biệt là học sinh có thể gửi bài tới cho các cô giáo.
Và các cô giáo thì chấm, chữa và trả bài cho các con học sinh.
Ngay trên cái lớp học trực tuyến đó.
Đặc biệt hiện nay, toàn ngành giáo dục cũng như các địa phương.
Đang huy động mọi nguồn lực ủng hộ kinh phí.
Thiết bị học tập trực tuyến cho học sinh khó khăn.
Theo tinh thần chỉ đạo chương trình.
Máy tính cho em của Thủ tướng Chính phủ.
Đến hiện tại thì phối hợp với cả ngành giáo dục.
Chúng tôi đã tổ chức trao tặng được 127 thiết bị.
Cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Và phấn đấu đến mùng 10 tháng 9 này là chúng tôi trao tặng 100% các em.
Là 459 em trong toàn huyện để phục vụ việc học trực tuyến đảm bảo cho các em.
Qua một thời gian thì các nhà trường.
Tiểu học, trung học cơ sở cũng đã hết sức chủ động.
Để xã hội hóa từ nguồn từ cán bộ, giáo viên, nhân viên.
Trong nhà trường và cha mẹ học sinh cùng chung tay góp sức.
Tặng thiết bị học tập trực tuyến cho 360 học sinh.
Còn lại 27 học sinh có hoàn cảnh rất đặc biệt khó khăn.
Thì phòng Giáo dục và Đào tạo chúng tôi đã chung tay để hỗ trợ cho các con.
Cũng theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Tính đến ngày 12 tháng 9, chương trình Máy tính cho em.
Đã quyên góp được 2.345 máy tính và thiết bị hỗ trợ kịp thời.
với học sinh
Học sinh có hoàn cảnh khó khăn, không có máy tính, điện thoại thông minh.
Để học tập trực tuyến.
Vâng, như vậy là chính phủ, ngành giáo dục và các ban ngành chức năng.
Đang có rất nhiều nỗ lực để có thể khắc phục khó khăn.
Và nâng cao chất lượng dạy và học trực tuyến.
Và cũng ngay trong tối ngày hôm nay thì chương trình Sóng và Máy tính cho em.
Sẽ được Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính trực tiếp chỉ đạo phát động.
Chương trình sẽ hỗ trợ máy tính, dịch vụ viễn thông.
Đối với những học sinh và sinh viên có hoàn cảnh khó khăn đang ở vùng dịch.
Chương trình sẽ được tiếp tục với những thông tin cập nhật về áp thấp nhiệt đới.
Thì vị trí của tâm áp thấp nhiệt đới vào lúc 16 h ngày hôm nay.
Ở ngay trên vùng biển từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Với sức gió mạnh nhất là cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong vòng 3 giờ tới áp thấp nhiệt đới di chuyển.
Ít từ 18 giờ, từ 8 giờ đến 14 giờ ngày hôm nay.
Khu vực Quảng Trị đến Quảng Ngãi và Kon Tum đã có mưa vừa, mưa to.
Cục bộ có nơi mưa rất to như Mỹ Chánh, Quảng Trị, Phong Điền, Thừa Thiên Huế.
Hòa Khê, Đà Nẵng, Núi Thành, Quảng Nam và Ngọc Tem tại Con Tum.
Dự báo đến 20 giờ ngày hôm nay, Quảng Trị và Quảng Ngãi cùng với Kon Tum.
Tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Lượng mưa tích lũy phổ biến từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng vùng trũng.
Tại các tỉnh khu vực từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi và Con Tum.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, lãnh đạo công an các tỉnh miền Trung.
Từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi đã huy động cán bộ chiến sĩ tham gia ứng trực.
Và chuẩn bị phương tiện, lực lượng cứu nạn cứu hộ sẵn sàng di rời người dân.
Ở những vùng bị ảnh hưởng đến nơi tránh trú an toàn, đồng thời tổ chức các phương án.
Để điều hòa giao thông tại các điểm giao thông đường bộ, đường sắt sung yếu.
Có thể bị ách tắc do mưa lũ gây ra.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 5 từ tối qua ngày 10 tháng 9.
Tại huyện đảo Lý Sơn đã có mưa rất to và gió giật mạnh.
tính đến chiều ngày mười một tháng chín các lực lượng chức năng tỉnh quảng ngãi
Đã kêu gọi hơn 1.700 tàu thuyền vào khu neo đậu tránh chú bão.
Hiện lực lượng công an các địa phương ven biển của tỉnh cùng với lực lượng chức năng.
Tiếp tục hỗ trợ ngư dân di chuyển và ra cố lồng bè đến nơi an toàn.
Ngoài ra, để thực hiện tốt công tác chống bão và chống dịch covid mười chín.
Tàu thuyền ngư dân trở về tránh chú bão có liên quan yếu tố dịch tễ.
Đều được sắp xếp neo đậu tại một khu vực riêng biệt.
Thực hiện chỉ đạo của Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng.
Công an các đơn vị địa phương đã triển khai kế hoạch phòng chống bão số năm.
Với phương châm 4 tại chỗ và 3 sẵn sàng, nỗ lực thực hiện đồng thời ba nhiệm vụ.
Vừa phòng chống bão, vừa đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch covid mười chín.
Tại Quảng Nam, mưa lớn vẫn tiếp tục diễn biến, nhất là tại các địa phương vùng núi.
Gây sạt lở chia cắt, lực lượng công an xã chính quy tại các xã vùng cao huyện Phước Sơn.
Đã bám địa bàn tổ chức di rời người dân khỏi khu vực sạt lở đến nơi an toàn.
Trước đó, để ứng phó với cơn bão số 5, lực lượng công an và chính quyền địa phương.
Huyện Phước Sơn đã di rời 230 hộ dân với 1.088 nhân khẩu trên địa bàn 7 xã của huyện.
Cùng một số công nhân thi công công trình ở một số xã về chú bão.
Ở các điểm nhà làng và nơi đảm bảo an toàn.
Hiện vẫn có một số ít người dân đi làm dãy chưa về nhà.
Đã và đang được lực lượng chức năng liên lạc, vận động không đi qua sông suối.
Tìm nơi trú ẩn an toàn.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Xin chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh sẽ cấp thẻ xanh cho F0 điều.
thưa quý vị tp hcm sẽ cấp thẻ xanh cho fhcm
Đó là những thông tin được giải đáp tại buổi họp báo về tình hình dịch Covid-19.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vào chiều nay 12 tháng 9.
Trong lộ trình cấp thẻ xanh cho người dân tại tp hcm sắp tới.
Nhiều người dân rất quan tâm đến vấn đề liệu F điều trị tại nhà.
Và F tự điều trị khai báo cho cơ quan y tế địa phương có được cấp thẻ xanh hay không?
Theo Sở Y tế tp hcm, đối với người F tự điều trị tại nhà.
mà không được cấp thẻ xanh
Không thông báo cho cơ quan y tế rất khó để khẳng định và quản lý.
Khi người dân tự xét nghiệm dương tính thì phải báo cáo với cơ quan chức năng để quản lý.
Hoàn tất thủ tục nghỉ hưởng bảo hiểm xã hội, cấp thuốc điều trị và được giám sát y tế tại địa phương.
chỉ định ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín phường cả tỉ đánh
ban hành quyết định áp dụng viện pháp cách ly y tế
và sẽ cấp giấy xác nhận đã hoàn thành cách ly y tế đối với người cách ly y tế

thì thực ra đây là rất là khó
tại vì không có cơ sở để cho ban chỉ đạo địa phương

cũng như là những văn bản hướng dẫn của bn nhân phố
Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam diễn biến phức tạp, số ca nhiễm trở nặng.
Tăng nhanh, các bệnh viện, cơ sở y tế tập trung mọi nguồn lực tham gia phòng.
Dịch và cứu chữa bệnh.
Vì vậy, nguồn cung cấp và tiếp máu tại các bệnh viện gặp.
chủ yếu là các chuyên gia nước ngoài
sau khi được khách ly tập trung theo quy định của chính phủ
Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an đã phát động phong trào hiến máu, giọt máu.
Nghĩa tình, chung tay đẩy lùi đại dịch Covid-19.

Sĩ thì trong cái giai đoạn này là cái giai đoạn mà cái nguồn máu là nó đang còn ít, mình phải vì.

Là giúp các bệnh nhân có cơ hội được sống hoặc kéo dài sự sống bằng chính giọt máu quý giá của mình. Để làm tốt.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự và phòng.

thì cái này thì sở y tế đang

Có một số thủ đoạn.
hiện thành phố hồ chí minh đang lên chiến dịch cao điểm

tính đến hết ngày tám tháng chín

ước tính còn hơn tám trăm bảy mươi chín người cần tiêm mũi một

Thôi, không chuyển cho ai biết. Cho nên là cũng mong là gia đình.

trong sáng nay mười hai tháng chín một trăm tám mươi ba cán bộ chiến sĩ đoàn viên thanh niên
cùng quản lý xuất nhập cảnh bộ công an tại thành phố hồ chí minh
Để hỏi thăm là người dân có thiếu lương thực hoặc là có những hỗ trợ.

Cung cấp số điện thoại đường dây nóng để người dân kịp thời thông.
Báo những thông tin liên quan đến dịch bệnh và an ninh trật.
số ca nhiễm trở nặng tăng nhanh
Cốt của lực lượng công an cơ sở trong công tác nắm tình hình để hoàn thành mục.

Chí Minh trở thành 312 pháo đài chống dịch. Lực lượng công an thành phố hiện nay đã đưa 60% lực lượng xuống tận phường xã và công an.
tham gia phòng chống dịch và cứu chữa bệnh nhân

Giai đoạn mới, vừa phục hồi kinh tế vừa phòng chống dịch. Vì.
Vậy, nhiệm vụ của lực lượng công an tại cơ sở càng phát huy mạnh.
thiếu nguồn máu dự trữ phục vụ cho việc cấp cứu
thiếu nguồn máu dự trữ phục vụ cho việc cấp cứu
Với những thông tin về an ninh trật tự.
Đáng chú ý, Công an quận Bình Thạnh, thành.
Điều tra ban đầu vào ngày 9 tháng 9, trong lúc làm nhiệm.

giọt máu nghỉ tình chung tay đẩy lùi đại dịch covid mười chín
trong giai đoạn dịch bệnh rất là căng thẳng trong hiện nay
Chứa bột. Làm việc với cơ quan chức năng, đối tượng Trần Vũ Hoàng Minh Nhật.
cho nên trong dịch này để góp phần là củng cố số lượng máu thiếu
Cho các bệnh nhân F. Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng tiến hành làm việc với Võ Thành Phúc, sinh năm 1969, ngụ quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Tại cơ quan điều tra, đối

Tại Cục Trinh sát đặc biệt phụ trách về sinh học và tỏ thái độ không chịu hợp tác với lực lượng chức năng. Sau quá.
Trình đấu tranh, biết không thể quanh co chối cãi, đối.
mình phải hiến máu để cứu giúp được rất là nhiều người

mỗi trái tim là một tấm lòng
chia sẻ mỗi giọt máu để cứu người
chính là giúp các bệnh nhân có cơ hội được sống hoặc kéo dài sự sống
Ngày 11 tháng 9, Công an phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh nhận.
để làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch
Trên địa bàn phường, lực lượng công an phối hợp cùng quân sự phường đã nhanh chóng tiến hành kiểm tra khách sạn, phát hiện 6 đối tượng đang tụ.